Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy xảy ra ở Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Khiến ba người tử vong và một người bị thương.
Thông tin từ người bị thương cung cấp cho biết thời điểm vụ cháy xảy ra.
Gia đình đã sử dụng máy chuyên dụng ép phế liệu thì ép phải bình xịt tóc.
Dẫn đến phát nổ, bén lửa gây ra cháy.
Khoảng 17 h 40 phút ngày 26 tháng 10, Tổng đài 114, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội.
Nhận tin báo từ nhân dân về vụ cháy xảy ra tại căn nhà cấp 4 tại khu vực đường Mới Hồng Hà.
Gần trung cư Hồng Hà, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã cử đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và công an xã Tứ Hiệp phối hợp xử lý cứu chữa.
Ngay sau khi nhận thông tin, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội.
Cũng điều động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố và công an huyện Thanh Trì.
Đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến 18 h 9 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
từ ngay trước cửa nhà cửa vỉa này nó cháy từ ngoài vào

Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Phối hợp công an huyện Thanh Trì và các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Sơ bộ ban đầu xác định đám cháy xảy ra tại nhà cấp 4 lợp mái tôn.
Diện tích khoảng 40 m hai là nơi thu gom phế liệu.
Thời điểm xảy ra cháy có 4 người trong nhà.
Anh Yên, chủ nhà kịp thời chạy thoát nhưng bị thương.
Đã được đưa đi cấp cứu, người vợ và hai người con tử vong.
Nguyên nhân cháy ban đầu qua lời khai của anh Yên được xác định.
Là do gia đình làm nghề phế liệu.
Thời điểm trước khi cháy, anh Yên dùng máy chuyên dụng ép phế liệu.
Thì ép phải bình xịt tóc dẫn đến phát nổ, bén lửa gây ra cháy.